Kiểm tra cửa hàng xăng dầu của công ty trách nhiệm hữu hạn Hữu Lộc.
Tại ấp An Hòa, xã An Lạc Tây, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đoàn kiểm tra của Bộ Công Thương phát hiện cửa hàng vẫn còn tồn khoảng 7.000 lít xăng E5.
Trong bể chứa nhưng vẫn treo biển là không bán.
Cụ thể, trong số 4 trụ cây xăng ở đây có hai cây xăng A92 hết hàng.
Nhưng hai cây khác vẫn còn tồn khoảng 7 lít xăng E5 trong bể chứa.
Nhưng vẫn treo biển không bán.
Chủ cây xăng lý giải là do đơn vị đầu mối mới cung cấp hàng nên chưa kịp mở bán.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra, đoàn công tác của Bộ Công Thương sẽ phối hợp với địa phương.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan theo thẩm quyền để kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã quyết định thành lập đoàn kiểm tra.
Việc chấp hành quy định của pháp luật trong kinh doanh xăng dầu của một số doanh nghiệp.
Qua kiểm tra từ ngày 10 tháng 2 cho đến nay, đoàn đã phát hiện một số cơ sở.
Ở đồng bằng sông Cửu Long không còn hàng trong bồn để bán hoặc còn hàng nhưng không mở bán.
Bộ Công Thương cho biết sẽ kiên quyết rút giấy phép đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm.
Và xử lý nghiêm các đầu mối không cung cấp hàng cho các cửa hàng kinh doanh xăng dầu.
Trong trường hợp phát hiện dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Thì chuyển cơ quan công an xử lý theo quy định.